Thị trường bất động sản Việt Nam sẽ cần thời gian để phục hồi, ít nhất là phải đến năm 2025.
Dưới góc nhìn tích cực nhưng thận trọng, tại Hội nghị Bất động sản Việt Nam VRES 2020 vào ngày 11 tháng 12.
Kênh bất động sản.com.vn cho rằng năm 2021 vẫn là năm của sự chủ động, linh hoạt thích ứng.
Với một tầm nhìn dài hạn và chuyên tâm hơn trong việc phát triển các sản phẩm của doanh nghiệp bất động sản.
Xét trên tầm khu vực, giá nhà Việt Nam vẫn được xem là thấp so với mức 8.000 đến 29.000 đô la.
Trên một mét vuông của Singapore, Hồng Kông, Thượng Hải.
Việt Nam lại ngày càng thu hút đầu tư và là thị trường được nhiều nhà đầu tư quốc tế hướng đến.
Nên biên độ tăng giá bất động sản có thể sẽ rất mạnh trong các năm tới đây.
Quan trọng nhất vẫn là việc biến động giá nhà ở phụ thuộc vào nhu cầu của người tiêu dùng.
Nếu cầu tăng mà cung giảm thì giá sẽ tăng, cung tăng mà cầu giảm thì giá sẽ giảm.
Xét về quỹ đất ngày càng khang hiếm, nhất là ở khu vực nội đô.
Trong khi dân số ngày càng đông, nhu cầu sử dụng đất cũng sẽ tăng theo thời gian.